Thế nhưng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã rất quan tâm đến công tác chỉnh đốn xây dựng Đảng.
Người viết cuốn Sửa đổi lối làm việc dài 110 trang với các nội dung chính.
Phải sửa đổi lối làm việc của Đảng như thế nào?
Về tư cách của Đảng và đạo đức cách mạng.
Về vấn đề cán bộ, về cách lãnh đạo của Đảng.
Về chống thói ba hoa, tức sửa đổi cách nói, cách viết.
Tất cả những nội dung đều được viết một cách bình dị, dễ hiểu.
Trong cái việc sửa đổi này, bác lại chọn vấn đề Đảng làm khâu.
Khâu đột phá đấy.
Vì Đảng lãnh đạo cầm quyền trên trọng trách lớn nhất là thuộc về Đảng.
Cho nên tùy thuộc chất lượng hiệu quả công tác của Đảng như thế nào.
Mà cái sự chuyển động tích cực trong nhà nước, trong xã hội nó sẽ như thế.
Tất cả những điều mà Bác viết trong cuốn sách này.
Có thể nói như là những cái chỉ huấn rất quan trọng của Bác.
Đối với toàn Đảng và đặc biệt là đối với các cơ quan nhà nước trong tình hình hiện nay.
Trong thời kỳ đổi mới, phát triển và hội nhập hiện nay.
Đảng ta coi trọng phát triển kinh tế xã hội là nhiệm vụ trọng tâm.
Và xây dựng, chỉnh đốn Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Coi công tác cán bộ là khâu then chốt của nhiệm vụ then chốt.
Sửa đổi lối làm việc đặt vấn đề là không chỉ nâng cao cái năng lực chính trị của Đảng đâu.
Mà bác còn đặc biệt nhấn mạnh vấn đề sức mạnh của tổ chức.
Và nhất là cái tầm quan trọng của đạo đức cách mạng, đưa đạo đức vào trong chính trị.
Đưa đạo đức và văn hóa đạo đức cách mạng này vào trong đời sống chính trị của Đảng.
Và bây giờ nó đang trở thành một cái bài học đang hết sức quan trọng đối với sự nghiệp của chúng ta hiện nay.
Hơn 70 năm sau khi ra đời, tinh thần sửa đổi lối làm việc mà Bác để lại.
Vẫn được cán bộ, đảng viên từ trung ương đến địa phương khắc cốt ghi tâm.
Tinh thần ấy cũng trở thành một định hướng, một gợi mở quan trọng trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng hiện tại.
Những bài học vô giá mà người để lại cho hậu.
Thế, cho đến nay vẫn còn nguyên giá trị và tính thời sự.
Nhất là hiện nay khi chúng ta đang tiến hành đại hội đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.